Mặc dù còn gần một tháng nữa mới đến Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019, tuy nhiên ngay từ bây giờ các làng hoa, các nhà vườn đã rộn ràng chuẩn bị hoa phục vụ cho người dân trong dịp Tết.
Đa dạng, nhiều màu sắc, nhiều chủng loại. Đó là những đặc điểm của các loại hoa được chuẩn bị để phục vụ dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Thời tiết những ngày cận Tết năm nay tương đối dễ chịu, nhiều chậu hoa đã bắt đầu khoe sắc.
Những ngày này, không khí tại các nhà vườn thuộc các làng hoa nổi tiếng đang vô cùng nhộn nhịp, rộn ràng.
Các chủ nhà vườn đều tất bật tưới nước, cẩn thận chăm bón cho từng khóm hoa, từng chậu cây để phục vụ cho những ngày Tết đang đến gần.
Tôi chuẩn bị là bắt đầu tháng 6 là bắt đầu gieo hạt. Gieo hạt xong rồi đến tháng 7 với tháng 8 là bắt đầu chuẩn bị vào các loại cây.
Thời tiết năm nay là nó ấm, thời gian dài.
Là đâm là hoa nó lở trước Tết là thu nhập là kém, mà bây giờ tôi là năm nay là thời tiết nó không ủng hộ.
Không chỉ bó hẹp trong những loại hoa truyền thống như hoa ly, hoa lan hay hoa lay ơn, thị trường hoa Tết năm nay còn sôi động hơn với những loại hoa mới như hoa sắc pháo, hoa đồng tiền, dạ yến thảo, phong nữ, cẩm chướng, nhằm đáp ứng thị hiếu của người mua hàng.
Khi mình đi chọn thì đầu tiên là lá thì phải xanh, có màu xanh, thế còn hoa thì phải màu nó tươi và đa dạng màu.
Về cái giá cả mình cũng thấy năm nay nó nới hơn năm ngoái.
Ví dụ tất cả các mặt hàng như các bạn biết ở đây là tất cả các mặt hàng thì hình như là loại hoa nào cũng rẻ hơn năm ngoái, dao động từ 1 đến 2 nghìn trên một cây.
Thì năm nay thấy thị trường hoa của năm nay khởi sắc hơn năm ngoái, mặc dù thời tiết rất là khắc nghiệt, tuy nhiên là chăm sóc tốt và cánh hoa nở rất đẹp, phù hợp với cả điều.
Kiện khí hậu của miền Bắc năm nay và trang trí cho đơn vị của tôi.
Về cái giá cả năm nay thì so với năm ngoái thì cũng không đắt lên là mấy, mặc dù cũng có biến đổi về mọi vấn đề về kinh tế nhưng tuy nhiên giá năm nay bán là phù hợp và mình mua để mình sử dụng được cho đơn vị, cơ quan đơn vị mình và cũng như cho gia đình.
Theo ghi nhận, hầu hết những khách hàng đến mua hoa vào thời điểm này chủ yếu phục vụ cho các cơ quan, các đơn vị.
Không chỉ được bán tại vườn, các loại hoa ở đây còn được chở tới khắp các chợ trên địa bàn thành phố Hà Nội và các tỉnh lân cận. Thị trường hoa Tết năm nay.
Hứa hẹn sẽ rất nhộn nhịp, giá cả hợp lý, đáp ứng nhu cầu đa dạng của người tiêu dùng.